Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo từ ngày mai và các ngày tiếp theo, một khối không khí lạnh mạnh sẽ ảnh hưởng đến hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ.
Vì vậy nhiệt độ trong những ngày tới trên khu vực giảm mạnh, trời rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Ngoài ra mưa rào và rông cũng có khả năng xảy ra diện rải rác.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Đông Bắc Bộ là từ 19 đến 22 độ, sang hai ngày 17 và 18 tháng 12, nhiệt độ sẽ không vượt quá ngưỡng 19 độ.
Nhiệt độ cũng sẽ giảm mạnh từ 10 đến 12 độ, đi kèm với mưa rông rải rác tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ từ ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Trời rét đậm, vùng núi rét hại, nguy cơ xảy ra mưa tuyết và băng giá tại các vùng núi cao.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 20 hai mươi ba độ và giảm tiếp về mức 16 19 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Không khí lạnh cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ trong vài ngày tiếp theo.
Cụ thể ngày mai các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên.
Huế sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Càng về cuối ngày trời càng rét ở phần phía Bắc.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trên cả khu vực là 25 28 độ.
Phần phía nam khu vực trời chuyển rét từ ngày 17 với nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 23 độ.
Không khí lạnh sẽ có những ảnh hưởng chậm hơn đến khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cụ thể, từ chiều và tối mai các tỉnh phía Bắc có mưa, mưa vừa, cục bộ có mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Phía Nam có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất là 32 độ.
Sau đó giảm tiếp khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực các tỉnh Tây Nguyên, thời tiết tiếp tục ổn định trong vài ngày tới.
Chủ yếu xảy ra mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Ban ngày có nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vào khoảng 27 ba mươi độ trong 3 ngày tới.
Các tỉnh Nam Bộ từ nay đến ngày 18 tháng 12 có thời tiết phổ biến là mây thay đổi.
Chiều tối có mưa rào vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ trên khu vực này vẫn khá cao, giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Cảm giác oi bức lúc trưa chiều.